Thưa quý vị, thực trạng người dân tự trồng trụ điện bằng tre gỗ để răng dây sau công tơ qua các tuyến quốc lộ.
Đang là mối nguy hiểm rình rập, nhất là khi có mưa bão.
Thực tế thì cũng đã có những vụ tai nạn chết người do mắc phải đường dây trụ điện tạm bợ bị ngã đổ.
Thế nhưng, theo quyết định số 34 của Bộ Công Thương, các loại cột điện bằng tre gỗ bảo đảm các tiêu chuẩn.
Vẫn được phép tồn tại hợp pháp.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên. Quốc lộ 19C và quốc lộ 25 qua tỉnh Phú Yên, nhất là đoạn qua hai huyện Sơn Hòa, Phú Hòa. Hàng loạt những trụ điện.

Trụ đây tôi thấy có bảo đảm, không có bảo đảm. Như mấy cái trụ dưới rồi tôi thấy cũng bảo đảm, không có trụ nào bảo đảm. Dân họ làm là họ bắt đại thôi chứ họ cũng có xin trên họ không biết.
Thì tôi nghĩ rằng là cái này cái trước tiên là chính là những cái người sử dụng điện, người dân sử dụng điện.
Là phải ý thức được cái vấn đề về an toàn cho chính bản thân họ và cho cộng đồng.
Và tuân thủ các quy định về đầu tư an toàn.
Điều rất đáng lo ngại ở đây là các trụ điện bằng tre, gỗ không thể bảo đảm an toàn khi có mưa bão lớn.
Không có người kiểm tra, nhắc nhở thường xuyên.
khi trụ có dấu hiệu không có người kiểm tra không có người kiểm tra không có người kiểm tra

Đó là chưa nói đến việc trụ yếu làm võng dây đe dọa các phương tiện giao thông.
Đặc biệt là vận chuyển hàng hóa, nông sản.
Hàng năm thì công ty đều in khoảng hơn 20.000 cái tờ rơi tuyên truyền về an toàn điện trước mùa mưa bão.
Để phát cho các khách hàng sử dụng điện.
Định kỳ thì đều có cái trang trên báo truyền thông để mà khuyến cáo người dân.
Các cái biện pháp, các cái giải pháp để đảm bảo an toàn.
Hiện ngành điện tỉnh Phú Yên đang phối hợp với chính quyền các địa phương tổng kiểm tra.
Giả soát toàn bộ lưới điện nông thôn, đồng thời xác định những vị trí trụ bằng tre, gỗ mất an toàn.
Để yêu cầu người dân sửa chữa thay thế.
Thế nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tình thế.
Về lâu dài, ngành điện cần có phương án xóa trụ điện tạm bợ mới bảo đảm an toàn cho người dân.
Và phương tiện tham gia giao thông.
Đây cũng là trách nhiệm trong góp phần bảo đảm an sinh xã hội của ngành điện cả nước nói chung.